Hiện nay trên thế giới, xu hướng du lịch thông minh và tiết kiệm đang trở nên khá phổ biến.
Khi mọi người đều mong muốn có những trải nghiệm tuyệt vời với một mức chi tiêu hợp lý.
Xuất phát từ xu hướng ấy, RedDoorz, nền tảng công nghệ quản lý và đặt phòng khách sạn được thành lập.
Tại Singapore đã nhanh chóng phát triển tại Indonesia, Philippines, Singapore và Việt Nam.
Với mục tiêu thúc đẩy du lịch trong và ngoài nước thông qua việc khuyến khích khách du lịch.
Tại Việt Nam đi du lịch và trải nghiệm nhiều hơn, cung cấp cho khách du lịch dịch vụ lưu trú.
Được tiêu chuẩn hóa. Redro hiện đang là một trong những nền tảng nhận đặt phòng khách sạn trực tuyến.
Hàng đầu Đông Nam Á, với giải pháp công nghệ được xem là một nền tảng cho tất cả hoạt động.
RedDoorz đang phát triển mạnh mẽ với hơn 125 khách sạn tại 5 thành phố lớn ở Việt Nam.
Khi một khách sạn tham gia vào hệ thống sẽ chịu sự kiểm soát chặt chẽ.
Bảo đảm cho du khách về chất lượng phòng theo tiêu chuẩn định sẵn.
Nhân viên của khách sạn thuộc hệ thống sẽ được đào tạo, huấn luyện.
Giúp nâng cao tiêu chuẩn chất lượng phục vụ.
Từ đó nâng cao trải nghiệm sử dụng dịch vụ của khách lưu trú.